Tiến tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống Bộ đội Biên phòng và 30 năm ngày biên phòng toàn dân.
Sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng phối hợp với Ban Thường vụ Tỉnh đoàn Thừa Thiên Huế.
Tổ chức lễ phát động cuộc thi tìm hiểu về biên giới và bộ đội biên phòng.
Phát biểu tại lễ phát động, Đại tá Lê Văn Nguyên, Bí thư Đảng ủy, Chính ủy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế khẳng định.
Cuộc thi góp phần củng cố niềm tin, phát huy trách nhiệm của cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên và nhân dân.
Đối với nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới của Tổ quốc, xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Đồng thời đề nghị các cấp bộ đoàn trong tỉnh phát động sâu rộng trong cán bộ, đoàn viên thanh niên với mong muốn.
Từ việc tham gia cuộc thi sẽ lan tỏa để có nhiều hoạt động có ý nghĩa hướng tới ngày truyền thống bộ đội biên phòng và ngày biên phòng toàn dân.
Ngay sau lễ phát động, các bạn đoàn viên thanh niên và cán bộ chiến sĩ khối lực lượng vũ trang đã tham gia phần thi trắc nghiệm trực tuyến.